Đang dừng trên phà, xe tải đột ngột lao xuống sông Hậu, hai cha con trên xe, một người bị thương, một người mất tích.
Trong phần tin quốc tế, Mỹ và Triều Tiên đang xúc tiến các cuộc gặp cấp cao giữa hai bên.
Tổng kết công tác công an năm 2018.
Triển khai nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2018, bám sát khẩu hiệu hành động đổi mới, tinh gọn, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Lực lượng công an Sơn La đã tích cực tham mưu cho bộ, tỉnh nhiều chủ trương giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Chủ động nắm chắc tình hình và triển khai hiệu quả các biện pháp công tác công an.
Bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thượng tướng Tô Lâm đã ghi nhận, biểu dương những thành tích.
Mà Công an tỉnh Sơn La đạt được trong năm 2018, đồng thời nhấn mạnh lực lượng Công an tỉnh Sơn La.
Cần tiếp tục tăng cường công tác xây dựng lực lượng, nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu với Bộ Công an.
Với tỉnh các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự, chú trọng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trước mắt là huy động lực lượng, thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Ghi nhận những thành tích xuất sắc năm 2018, Công an tỉnh Sơn La đã vinh dự đón nhận cờ thi đua xuất sắc của Chính phủ.
Nhiều lượt tập thể được Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân tỉnh và Giám đốc Công an tỉnh tặng bằng khen, giấy khen.
Trước đó, Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức khánh thành trụ sở làm việc mới.
Công trình có tổng mức đầu tư hơn 183 tỷ đồng.
Việc hoàn thành và đưa vào sử dụng công trình sẽ góp phần đáp ứng yêu cầu công tác của Công an tỉnh Sơn La trong tình hình mới.
Tiếp tục chủ động tham mưu giúp Đảng ủy Công an Trung ương làm tốt công tác xây dựng Đảng về tổ chức và công tác đảng viên.
Thực hiện tốt cơ chế nêu gương của cán bộ đảng viên, nhất là cấp ủy, lãnh đạo công an các cấp.
Đó là chỉ đạo của đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại hội nghị triển khai công tác năm 2019 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2018, Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị Bộ Công an đã tập trung tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu xây dựng đề án tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với công tác Đảng, công tác chính trị Công an nhân dân trong tình hình mới.
Kiện toàn tổ chức Đảng và cấp ủy, ủy ban kiểm tra theo mô hình tổ chức bộ máy mới.
Công tác khen thưởng tiếp tục được siết chặt.
Các hoạt động biểu diễn ca mối nhạc, kịch nói đã phục vụ tốt nhiệm vụ chính trị, đối ngoại, cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Các lớp tập huấn điều lệnh, quân sự, võ thuật nghiêm túc và an toàn, tham gia thi đấu đạt kết quả cao tại các giải thể thao trong nước và quốc tế.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành biểu dương ghi nhận những thành tích, kết quả mà Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị đạt được trong năm vừa qua.
Để thực hiện có hiệu quả các mặt công tác trong năm 2019, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành yêu cầu Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị tiếp tục quán triệt và thực hiện nghiêm túc một số nhiệm vụ trọng tâm.

Trực tiếp chiến đấu, rồi những người mà ở những cái vùng sâu, vùng xa, rồi những vùng liên quan đến biên giới hải đảo, thì biên giới chúng ta phải hết sức chú ý. Nhân dịp này, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đã trao bằng khen của Bộ Công an tặng Cục Công tác Đảng, Công tác Chính trị vì đã có thành tích xuất sắc theo từng lĩnh vực công tác trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2019.
Trao cờ thi đua xuất sắc của Bộ Công an, tặng phòng thi đua khen thưởng, trao danh hiệu chiến sĩ thi đua toàn lực lượng và chiến sĩ thi đua cơ sở tặng các cá nhân.
Bộ Tư lệnh Cảnh vệ cần nắm chắc tình hình, hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở và phương châm hành động chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm hiệu quả trong triển khai xây dựng các chương trình kế hoạch và hành động công tác cảnh vệ năm 2019.
Đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm được Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị tổng kết công tác cảnh vệ năm 2018 và triển khai nhiệm vụ công tác năm 2019 của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2018, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã chủ trì và phối hợp với các cơ quan, đơn vị liên quan triển khai bảo vệ an toàn tuyệt đối trên 2.300 cuộc hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước, bảo vệ an toàn tuyệt đối gần 180 sự kiện chính trị đặc biệt quan trọng, các đoàn khách cấp cao quốc tế đến Việt Nam, tổ chức tốt công tác tuần tra, canh gác bảo vệ an toàn các khu vực, mục tiêu trọng yếu và phối hợp xử lý các vụ việc phức tạp, khiếu kiện đông người.
Liên quan đến công tác cảnh vệ, đã tổ chức tiếp đón các đoàn cấp cao vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, tiếp đón, hướng dẫn trên 2 triệu lượt đồng bào an toàn, chú đáo.
Công tác xây dựng lực lượng, giáo dục chính trị tư tưởng, công tác tổ chức cán bộ, hậu cần được triển khai đồng bộ, có nhiều chuyển biến tích cực.
Đánh giá cao kết quả Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã đạt được trong năm 2018, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, năm 2019, những tác động của cuộc cách mạng 4.0, các thách thức an ninh phi truyền thống.
Đặt ra yêu cầu ngày càng cao về công tác cảnh vệ. Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ tiếp tục thực hiện tốt việc củng cố, kiện toàn tổ chức, triển khai có hiệu quả luật cảnh vệ và các văn bản pháp luật có liên quan.
Nắm chắc diễn biến tình hình an ninh trật tự, ra soát các kế hoạch, phương án, tình huống có thể phát sinh trong công tác bảo vệ, tiếp cận lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước, các mục tiêu, sự kiện quan trọng.
Thứ trưởng cũng nhấn mạnh cần chú trọng việc nghiên cứu, lựa chọn các giải pháp công nghệ 4.0, áp dụng nâng cao hiệu quả công tác cảnh vệ, đồng thời không ngừng bồi dưỡng nâng cao nghiệp vụ cán bộ chiến sĩ, mở rộng hợp tác quốc tế với cảnh vệ các nước nhằm tăng cường trao đổi thông tin, thiết bị kỹ thuật phục vụ công tác cảnh vệ trong tình hình mới.
Mừng Xuân Kỷ Hợi 2019, chiều nay tại Hà Nội, báo Công an Nhân dân tổ chức gặp mặt các cộng tác viên. Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu.
Tại buổi gặp mặt, Thiếu tướng Phạm Văn Miên, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Tổng biên tập Báo Công an Nhân dân đã báo cáo tóm tắt một số kết quả công tác nổi bật của Báo Công an Nhân dân năm 2000.
Thực hiện đề án sắp xếp tổ chức bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả của Bộ Công an, Cục Truyền thông Công an Nhân dân được thành lập và báo Công an Nhân dân là một đơn vị trong đó.
Cán bộ, phóng viên, nhân viên báo Công an Nhân dân nhanh chóng ổn định tư tưởng, đoàn kết, thống nhất, có nhiều cố gắng nỗ lực và hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành cảm ơn sự quan tâm phối hợp giúp đỡ của Ban Tuyên giáo Trung ương, Bộ Thông tin và Truyền thông, Hội Nhà báo Việt Nam, sự cộng tác của các bộ ban ngành địa phương, các cơ quan báo chí, các nhà báo lão thành, các cộng tác viên đã nhiệt tình viết bài, đóng góp ý kiến với báo Công an Nhân dân, với lực lượng Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, thời gian tới, tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, tác động sâu sắc đến công tác bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội. Các thách thức an ninh phi truyền thống, đặc biệt là an ninh mạng và hình thái chiến tranh mới gia tăng. Xu thế toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế ngày càng sâu rộng, sự tác động mạnh mẽ của cuộc cách mạng 4.0 đối với lĩnh vực báo chí truyền thông đòi hỏi đội ngũ cán bộ phóng viên, biên tập viên phải.
Có sự thích nghi kịp thời để tránh lạc hậu, tụt hậu. Đồng chí Thứ trưởng mong muốn với ngòi bút sắc sảo, với tình cảm dành cho báo Công an Nhân dân nói riêng và lực lượng Công an Nhân dân nói chung, các cộng tác viên sẽ có nhiều tác phẩm báo chí, văn học nghệ thuật hay, chất lượng hơn nữa, phản ánh chân thực cuộc đấu tranh phòng chống tội phạm của cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân, tôn vinh những hình ảnh đẹp, tấm gương sáng của lực lượng Công an Nhân dân, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, để báo Công an Nhân dân trở thành địa chỉ tin cậy, diễn đàn của nhân dân và cán bộ chiến sĩ Công an Nhân dân trên mặt trận tư tưởng và an ninh trật tự.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Cục Xây dựng Phong trào Bảo vệ An ninh Tổ quốc tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2018, triển khai nhiệm vụ công tác năm 2019. Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị.
Trong năm 2018, công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và dân vận của lực lượng công an nhân dân được đẩy mạnh, đi vào thực chất và đạt được nhiều kết quả tích cực.
Nhiều mô hình điển hình tiên tiến có hiệu quả được nhân rộng theo từng vùng, lĩnh vực, khu dân cư, huy động được sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và của toàn dân tham gia công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, góp phần xây dựng thế trận an ninh nhân dân gắn với thế trận lòng dân vững chắc.
Với những kết quả đạt được, tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2018, Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc và một tập thể thuộc cục đã được tặng cờ thi đua của Bộ Công an.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đánh giá cao, biểu dương những kết quả đạt được của Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc trong năm 2000.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ cần thực hiện trong thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cần quán triệt nghiêm túc chủ đề công tác năm 2019 là hoàn thiện thể chế, tăng cường cơ sở, với phương châm hành động của toàn lực lượng công an nhân dân là chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Phát huy vai trò gương mẫu, nêu gương, trước hết là người đứng đầu cấp ủy Đảng, thủ trưởng các đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ chính trị, rèn luyện đạo đức, lối sống.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng yêu cầu Cục Xây dựng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc cần chủ động bám sát chương trình công tác trọng tâm năm 2019 của Bộ Công an, chú trọng công tác nắm, phân tích, dự báo tình hình để có nội dung, hình thức vận động từng đối tượng, địa bàn cụ thể, đem lại hiệu quả cao, nâng cao hiệu quả chất lượng công tác tham mưu.
Vào các dịp Tết Nguyên đán, ngày 30 tháng 4 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Đây là chính sách nhân đạo khoan hồng của Đảng và Nhà nước ta đối với người phạm tội có lòng hối cải, cố gắng rèn luyện để được sớm trở về với gia đình và cộng đồng xã hội.
Cách đây vài tháng, vào tháng 8 năm ngoái, gần 2.500 phạm nhân tại các trại giam trên cả nước đã nhận được quyết định tha tù trước thời hạn.
Trở về địa phương, cuộc sống của họ đã có những gì thay đổi? Mời quý vị và các bạn cùng theo nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân gặp gỡ những người lầm đường lạc lối đã trở về cõi thiện trong phóng sự sau đây.
Với công việc quản lý một nhà hàng tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam, ít ai nghĩ rằng anh Nguyễn Tuấn Giáp là phạm nhân được tha tù trước hạn trong đợt 1 vào đầu tháng 9 năm 2018.
Kể từ khi trở về địa phương, anh Giáp nhận được sự quan tâm giúp đỡ của người thân và các tổ chức đoàn thể tại địa phương. Từ đó, anh đã sớm ổn định cuộc sống và tìm được niềm vui trong công việc. Được sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền địa phương, các cấp cơ sở thì tạo điều kiện.
Giúp đỡ tôi có công việc ổn định, có thu nhập để lo cho gia đình.
Người phụ nữ này cũng chót vướng vào vòng lao lý với tội danh môi giới mại dâm. Được trở về với gia đình, bản thân chị chưa xóa hết được mặc cảm.
Nhưng trong thời gian thử thách, chị đã nghiêm chỉnh chấp hành các quy định của pháp luật và nghĩa vụ của người tha tù trước hạn có điều kiện.
Đối tượng được tha tù về có điều kiện thì công an phường cũng phối hợp với ban ngành đoàn thể của ủy ban phường.
Minh Khai gọi hỏi răn đe và cảm hóa giáo dục, đồng thời động viên, rồi tạo công ăn việc làm, rồi hỗ trợ và nhắc nhở về phổ biến kiến thức pháp luật về đối tượng, để đối tượng chấp hành nghiêm các quy định.
Tính đến thời điểm hiện tại, những phạm nhân được tha tù trước hạn có điều kiện tại tỉnh Hà Nam đều có mặt tại nơi cư trú.
Đến ngày 16 tháng 1, tại Hà Nội đã diễn ra kỳ họp thứ 33 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau đây.
Thứ nhất, xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng, Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông và các cá nhân có liên quan về các vi phạm khuyết điểm đã được kết luận tại kỳ họp 32 của Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm, căn cứ vào các quy định của Đảng về xử lý kỷ luật tổ chức Đảng và đảng viên vi phạm.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khiển trách đối với đồng chí Nguyễn Bốn, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Cảnh cáo đối với đồng chí Trương Thanh Tùng, tỉnh ủy viên, ủy viên Ban cán sự Đảng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy Đắk Nông xem xét thi hành kỷ luật Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Nông nhiệm kỳ 2016-2021 theo thẩm quyền.
Thứ hai, xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Đại tá Đỗ Minh Tân.
Trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ban Thường vụ huyện ủy, Bí thư Đảng ủy, trưởng Công an huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên.
Đồng chí Đỗ Minh Tân đã lợi dụng chức vụ quyền hạn để tác động tiếp tay cho hành vi lập khống hồ sơ xin cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Vi phạm các quy định pháp luật về đất đai, về bảo vệ và phát triển rừng, dẫn đến việc rừng bị chặt phá với diện tích lớn.
Nhiều cán bộ đảng viên liên quan bị xử lý kỷ luật và xử lý hình sự, bao che hướng dẫn cho đối tượng đối phó với cơ quan điều tra, gây khó khăn cho hoạt động điều tra.
Vi phạm của đồng chí Đỗ Minh Tân là rất nghiêm trọng, có biểu hiện vụ lợi cá nhân, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và của ngành công an.
Tuy nhiên, việc xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Đỗ Minh Tân của các tổ chức đảng ở tỉnh Phú Yên chưa tương xứng với tính chất, mức độ và hậu quả của vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Để giữ nghiêm kỷ luật của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Đỗ Minh Tân.
Thứ ba, xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hồ Văn Thế, tỉnh ủy viên, Phó trưởng ban dân vận Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Trong thời gian giữ chức vụ Ủy viên Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban dân tộc tỉnh Quảng Ngãi, đồng chí Hồ Văn Thế đã vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ.
Không chấp hành chỉ đạo của Ban Thường vụ Tỉnh ủy và Ủy ban nhân dân tỉnh trong việc xem xét xử lý đối với công chức vi phạm.
Vi phạm quy định của nhà nước trong thực hiện các dự án đầu tư xây dựng các điểm định canh định cư, làm ảnh hưởng đến tiến độ và hiệu quả của dự án.
Vi phạm của đồng chí Hồ Văn Thế là nghiêm trọng, làm ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và cơ quan đồng chí.
Tuy nhiên, việc xem xét quyết định thi hành kỷ luật đồng chí Hồ Văn Thế của các tổ chức đảng ở tỉnh Quảng Ngãi chưa tương xứng với tính chất, mức độ và hậu quả của vi phạm.
Căn cứ quy định của Đảng về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm, để giữ nghiêm kỷ luật Đảng.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với đồng chí Hồ Văn Thế.
Cũng trong kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét cho ý kiến về một số nội dung quan trọng khác.
Đây là một trong những nội dung quan trọng của Diễn đàn Du lịch ASEAN ATF 2020.
ASEAN là khu vực có nhiều tiềm năng phát triển du lịch.
Trong năm 2018, tốc độ tăng trưởng khách du lịch quốc tế đến khu vực đạt khoảng 10%, cao hơn mức trung bình 8%.
Của toàn khu vực châu Á Thái Bình Dương và 7% của toàn thế giới.
Đóng góp của du lịch vào GDP của khu vực đạt khoảng 12.
Tại hội nghị, các bộ trưởng du lịch, lãnh đạo cơ quan du lịch các quốc gia ASEAN sẽ cùng thảo luận một số vấn đề.
Nhằm tháo gỡ những rào cản, tăng cường hợp tác để thúc đẩy du lịch ASEAN phát triển.
Hy vọng hợp tác du lịch giữa các nước thành viên trong ASEAN và giữa ASEAN với các đối tác, các tổ chức quốc tế ngày càng phát triển thịnh vượng.
Trong phần tiếp theo của bản tin, xét xử phúc thẩm bị cáo Đào Quang Thực về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Cảnh sát Australia triệt phá băng nhóm buôn lậu ma túy quốc tế.
Ngày hôm nay tại tỉnh Hòa Bình, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã mở phiên tòa hình sự phúc thẩm.
Theo đơn kháng cáo xin giảm nhẹ.
Hình phạt của bị cáo Đào Quang Thực, sinh năm 1960, trú tại xã Toàn Sơn, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo cáo trạng tại bản án sơ thẩm, Đào Quang Thực nguyên là giáo viên trường tiểu học Triệu Phúc Lịch, huyện Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Để thực hiện hành vi hoạt động chống phá nhằm lật đổ chính quyền nhân dân, Đào Quang Thực đã sử dụng hai tài khoản Facebook và hộp thư điện tử.
Để liên lạc móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước, đồng thời đăng tải nhiều bài viết và bài chia sẻ bình luận có nội dung phản động.
Đào Quang Thực đã viết đơn và được kết nạp vào tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời, là một tổ chức phản động khủng bố.
Thậm chí Thực đã móc nối cùng một số đối tượng phản động lên kế hoạch tổ chức khủng bố sát hại những cán bộ cao cấp ở Thanh Hóa và Hòa Bình.
Tại phiên tòa hình sự sơ thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tuyên phạt bị cáo Đào Quang Thực mức án 14 năm tù giam về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Sau đó bị cáo đã viết đơn kháng cáo xin giảm nhẹ hình phạt.
Và tại phiên tòa phúc thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao đã quyết định giảm án cho bị cáo từ 14 năm tù giam xuống còn 13 năm tù giam. Chuyển sang một thông tin khác, Công an tỉnh Đồng Nai đang

Tuy nhiên, mỗi người dân hãy tự trang bị kiến thức cho mình, đồng thời xây dựng văn hóa giao thông với bình yên sông nước bằng chính hành động chấp hành nghiêm luật giao thông đường thủy nội địa mỗi khi tham gia giao thông.